Tại Gia Lai, 6 người dân của xã biên giới Iatom, huyện Đức Cơ bị cô lập giữa dòng nước lũ khi ngủ lại tròi dãy đã được bộ đội biên phòng cứu thoát.
Tuy nhiên, hiện Tây Nguyên vẫn đang trong thời kỳ cao điểm của mùa mưa, tình hình mưa lũ tiếp tục diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Trở về nhà an toàn sau khi được lực lượng bộ đội biên phòng cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh cứu khỏi cơn lũ dữ.
Chị Cờ Pui Hờ Lem vui mừng khi được các cán bộ chiến sĩ tới thăm hỏi và động viên và bồi hồi nhớ lại.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ, chị Hờ Lem cùng với 5 người khác ôm thân cây giữa dòng nước lũ, đối mặt với nguy cơ bị cuốn trôi bất cứ lúc nào.
Chị Hờ Lem cùng mọi người chỉ biết gào khóc. Khi lực lượng bộ đội biên phòng đến ứng cứu, chị cùng những người khác mới tin rằng mình đã được cứu sống.
Lúc đó chưa thấy người vào mình khóc suốt, khóc từ 2 giờ đến 4 giờ, đến 5 giờ mình vẫn khóc.
Khi thấy bộ đội mặc áo phao vào, mình mới biết sẽ được cứu.
Trước đó, rạng sáng ngày 17 tháng 9, nước lũ trên sông Đôi, đoạn chảy qua xã Ia Dom, huyện Đức Cơ, dâng cao đột ngột do mưa lớn.
Sáu người dân thuộc làng Ó ngủ lại qua đêm tại một tròi dãy nằm sát suối, bị nước lũ cô lập, phải bấu víu lên một cây rừng để lánh nạn, tính mạng bị đe dọa bất cứ lúc nào.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh nhanh chóng cử 11 cán bộ, chiến sĩ do Thiếu tá Võ Hồng Thanh, Phó đồn trưởng phụ trách, mang theo phao cứu sinh và các phương tiện khác đến hiện trường ứng cứu.
Đến hơn 7 giờ cùng ngày, lực lượng biên phòng đã cứu được 6 người.
Hàng năm là chúng tôi đã chủ động xây dựng kế hoạch và luyện tập cho cán bộ chiến sĩ những cái phương án cứu nạn cứu hộ trong những mùa mưa lũ thế này.
Cho nên là như các đồng chí biết hồi sáng là chúng tôi xử lý một cách nhanh chóng.
Tuy may mắn không thiệt hại về người, nhưng đây là bài học cảnh báo về việc chủ quan của người dân.
Hiện Tây Nguyên đang trong cao điểm mùa mưa lũ và nhiều nơi trong tỉnh Gia Lai vẫn có mưa lớn.
Để tránh những thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản do thiên tai, bà con cần cảnh giác những diễn biến bất thường của thời tiết, không nên ở lại các lều, chòi, lán, trại trong nương rẫy, đặc biệt là ở những khu vực ven sông, suối, đề phòng lũ ống, lũ quét.